Trong báo cáo mới đây của Chi cục Quản lý Đê điều và Phòng chống lụt bão Hà Nội cho thấy.
Hà Nội hiện có hàng nghìn công trình vi phạm luật đê điều.
Điều đáng nói là sự thiếu kiên quyết của chính quyền địa phương là một trong những nguyên nhân dẫn tới tình trạng vi phạm kéo dài.
Hàng năm các vi phạm mới lên đến hàng trăm công trình, nhưng công tác xử lý thì chỉ bằng số lẻ của các vi phạm.
Để bảo đảm an toàn hành lang thoát lũ trong mùa mưa bão.
Phải xử lý rứt điểm các hành vi vi phạm pháp luật về đê điều trong thời gian sớm nhất.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tính đến tháng 6 năm 2016, Hà Nội có hơn 2.200 công trình vi phạm luật đê điều.
Các vi phạm chủ yếu được Chi cục Đê điều và Phòng chống lụt bão Hà Nội chỉ ra.
Phần lớn là tình hình xây dựng công trình kiên cố, lấn chiếm lòng sông, bãi sông.
Cản trở thoát lũ xảy ra trên tất cả các địa bàn của thành phố.
Khảo sát của truyền hình nhân dân, dọc tuyến sông Hồng thuộc địa phận Long Biên và sông Đuống thuộc địa phận huyện Gia Lâm.
Hàng chục, thậm chí hàng trăm công trình vi phạm hành lang đê vẫn đang tồn tại trước sự bất lực của chính quyền địa phương. Trách nhiệm của chính quyền cơ sở đó là gì? Chính quyền cấp xã, đó là chính quyền cấp huyện. Sau khi phát lực lượng.
Kiểm soát viên đê điều đã phát hiện lập biên bản vi phạm gửi chính quyền xử lý. Thì về quy định thì chính quyền là phải ra lập biên bản vi phạm hành chính, quyết định xử phạt và thực hiện các thủ tục theo quy định của luật xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, nội dung này là nhiều địa phương là không thực hiện được.
Trạm trộn bê tông này nằm trên địa giới hành chính của xã Dương Hà, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Mặc dù không hề có giấy phép hoạt động, nằm trên không gian thoát lũ.
Nhưng nó vẫn cho công suất lên đến 120 mét khối một giờ.
Trong quá trình xử lý thì chính quyền địa phương cũng thực sự là chưa kiên quyết vào cuộc.
Do vậy mà cái công tác xử lý vi phạm.
Còn chưa được triệt để, vi phạm vẫn còn tồn đọng.
Biên bản hạt quản lý đê số 6 lập thì nhiều, nhưng chính quyền địa phương thì vẫn im lặng.
Nếu như nhiều người cho rằng không thể có chuyện con voi chui lọt lỗ kim.
Thì công trình trên địa bàn xã Dương Hà chắc hẳn là ngoại lệ.